Luật cư trú 2020 đã được Quốc hội khóa 14 thông qua với nhiều nội dung mới quan trọng.
Trong đó đáng chú ý là việc bỏ sổ hộ khẩu giấy trong việc quản lý cư trú.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp.
Vẫn được sử dụng và có giá trị như giấy tờ, tài liệu xác nhận về cư trú.
Cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, khi người dân thực hiện thủ tục đăng ký thường trú.
Cơ quan đăng ký thường trú kiểm tra và cấp phiếu tiếp nhận hồ sơ cho người đăng ký.
Trong thời hạn 7 ngày làm việc kể từ ngày nhận hồ sơ đầy đủ.
Cơ quan đăng ký thường trú có trách nhiệm thẩm định, cập nhật thông tin về nơi thường trú mới.
Của người đăng ký vào cơ sở dữ liệu về cư trú thay vì cấp sổ hộ khẩu như quy định trước đây.